Ghi nhận tại Hà Tĩnh vào trưa ngày hôm nay, theo kết quả xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh.
Địa phương đã ghi nhận thêm 9 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong khu vực phong tỏa tại xã Thạch Long, huyện Thạch Hà.
Tất cả 9 trường hợp đều là F1 và liên quan đến bệnh nhân số 15899, bệnh nhân 15901, bệnh nhân 15907, bệnh nhân 15908 đã được cách ly trước đó.
Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm, các trường hợp này đều được chuyển đến điều trị tại trung tâm y tế huyện Kỳ Anh.
Ngành y tế cùng với lực lượng chức năng đang truy vết cách ly lấy mẫu xét nghiệm những người có liên quan, bước đầu truy vết được 46 trường hợp là F1 và 173 trường hợp là F2 của 9 trường hợp nói trên.
Như vậy là chỉ trong 2 ngày từ ngày 28 tháng 6 đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, tại huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh ghi nhận 19 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Liên quan đến thôn Đông Hà 2 xã Thạch Long.
Tính từ ngày 4 tháng 6 cho đến nay, Hà Tĩnh đã ghi nhận 110 ca mắc COVID-19.